Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam EU EVFTA đã có hiệu lực từ ngày 1 tháng 8 năm 2000.
EU dành cho Việt Nam hạn ngạch 80.000 tấn gạo mỗi năm với mức thuế suất 0% đối với gạo xay sát, gạo thơm.
Và xóa bỏ thuế đối với gạo tấm trong 5 năm.
Đây là cơ hội lớn để doanh nghiệp xuất khẩu gạo ở tỉnh Long An bắt tay thực hiện chuỗi giá trị hạt gạo.
Theo tiêu chuẩn chất lượng để bán vào các thị trường khó tính.
Toàn tỉnh Long An hiện có 26 doanh nghiệp xuất khẩu gạo.
Trong 7 tháng đầu năm nay, các doanh nghiệp đã xuất khẩu được hơn 402.000 tấn gạo, thu về hơn 222 triệu đô la Mỹ.
Đối với thị trường EU, Long An có hai doanh nghiệp xuất khẩu được hơn 100 tấn.
Sản lượng xuất khẩu sang EU chưa nhiều là do chưa đáp ứng được các quy định về chất lượng sản phẩm của thị trường nhập khẩu.
Khi hiệp định EVFTA là có hiệu lực kể từ ngày 1 tây tháng 8 năm.
Thì cái cơ hội của tất cả các doanh nghiệp xuất nhập khẩu của nước ta là cái cơ hội lớn cho những doanh nghiệp là phát triển vô cái thị trường châu Âu.
Đồng thời là trường ở chỗ sân chơi lớn, do đó là coi như là nó về mặt ngành xuất khẩu gạo là ở nước ta thì sẽ nâng cái giá trị hạt gạo và nó có cơ hội là phát triển vào thị trường EU.
Long An là tỉnh có diện tích trồng lúa đứng thứ hai trong cả nước với hơn 233.000 hectare.
Thời gian qua, Long An đã phát triển khi thực hiện được hơn 21.500 hecta lúa ứng dụng công nghệ cao trong quá trình canh tác.
Hectare lúa được chứng nhận sản xuất VietGAP, 150 hectare sản xuất theo hướng hữu cơ.
Đây là bước đệm để doanh nghiệp xuất khẩu gạo ở tỉnh Long An bắt tay với nông dân xây dựng chuỗi giá trị hạt gạo theo tiêu chuẩn chất lượng để bán vào thị trường EU.
Sở Công Thương sẽ luôn đồng hành cùng với doanh nghiệp trong quá trình thâm nhập vào thị trường EU.
Tham mưu triển khai thực hiện tốt các chương trình hành động của chính phủ.
Của Bộ Công Thương về thực thi hiệp định trên địa bàn tỉnh, tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp để kết nối giao thương với các doanh nghiệp của EU.
Hỗ trợ các doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh tháo gỡ những cái khó khăn vướng mắc trong cái quá trình thâm nhập vào thị trường EU.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Long An cũng cho biết toàn tỉnh hiện có 17 hợp tác xã và một tổ hợp tác sản xuất lúa.
Đã ký kết với các doanh nghiệp trong việc tiêu thụ trên diện tích hơn 4.900 hectare, sản lượng 26.036 tấn một năm.
Thời gian tới, ngành nông nghiệp và ngành công thương đang đẩy mạnh việc thực hiện chuỗi liên kết tiêu thụ nông sản để góp phần nâng cao giá trị sản phẩm nông nghiệp.